Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố vụ án giết người xảy ra tại cơ sở Anh Spa.
Ở xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Nạn nhân sinh năm 1996, nguyên quán xã Triềng En, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Bị Phan Trung Hòa sinh năm 1996, trú tại phường Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Dùng dao đâm nhiều nhát dẫn tới tử vong và hung thủ cũng như nạn nhân có quan hệ tình cảm.
Gần đây chị này về huyện Tứ Kỳ để học nghề làm đẹp thì bị Hòa tìm đến sát hại.
Theo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương, đến chiều qua, Phan Trung Hòa đã qua cơn nguy kịch.
Tiến triển tích cực, cơ hội sống cao, đối tượng hiện không phải thở máy và chỉ hỗ trợ thở bình oxy.
Tuy nhiên thì Hòa chưa thể giao tiếp để phục vụ công tác điều tra của cơ quan công an.